Sửa đổi cái luật cạnh tranh hiện nay. Vâng, vậy thì theo ông, dự thảo mới của luật cạnh tranh sẽ tác động như thế nào tới hoạt động sản xuất kinh doanh trong giai đoạn này?
Cái việc mà một cái đạo luật mới nó ảnh hưởng thế nào đến nền kinh tế và đến doanh nghiệp.
Thì chúng ta phải biết đó là cái luật đấy nó phải đi vào được cuộc sống.
Thì chúng ta mới có cái quá trình đánh giá và quá trình tổng kết thực hiện.
Tuy nhiên thì qua cái xem xét và nghiên cứu những cái dự luật của luật cạnh tranh sửa đổi.
Thì tôi thấy là nó đã có những cái sửa đổi để làm sao mà khỏa lấp được những cái hạn chế hiện nay.
Và đặc biệt là chúng ta thấy là trong cái quá trình vận hành cái luật cạnh tranh.
Thì dường như là luật cạnh tranh của chúng ta chưa đi vào được cuộc sống.
Ví dụ như là chúng ta biết là có một số các hành vi của một số cơ quan hành chính nhà nước.
Ví dụ như là ra công văn yêu cầu tất cả những cái doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Sử dụng một hoặc một số sản phẩm của một cái doanh nghiệp nào đó.
Thì đấy là rõ ràng là cái hành vi cạnh tranh, vi phạm cái luật cạnh tranh.
Tuy nhiên thì cái đơn vị, cái cơ quan quản lý cạnh tranh lại chưa có được những cái động thái.
Để ngăn chặn những cái hành vi đó.
Thì tôi hy vọng là với cái luật cạnh tranh mới thì cái cơ quan quản lý cạnh tranh sẽ.
Sẽ có những cái động thái nó mạnh mẽ hơn để ngăn chặn những hành vi như thế.
Hoặc là những cái sự kiện gần đây như là cái việc là giá cái nguyên liệu để sản xuất sữa.
Thì giảm rất là nhiều.
Nhưng mà cái sữa thành phẩm của Việt Nam thì vẫn giữ giá hoặc là cao hơn.
Trong khi đó 80% cái lượng nguyên liệu chúng ta nhập vào để sản xuất là sữa Việt Nam.
Thế vì vậy mà tôi nghĩ là cái việc là ảnh hưởng thế nào đến cái nền kinh tế.
Và đối với doanh nghiệp thì cần phải có thời gian.
Tuy nhiên thì ban soạn thảo cũng đã tiếp thu và cũng đã tổng kết các cái kinh nghiệm.
Trong quá trình thi hành luật cạnh tranh và khỏa lấp những cái lỗ hổng.
Và bên cạnh đó cũng là xem xét các cái quy định ở trong các cái điều ước quốc tế liên quan.
Thì tôi nghĩ là đây là một cái rất là quan trọng để chúng ta đánh giá cái tác động của nó đối với lại doanh nghiệp.
Vâng, theo ông thì làm thế nào để phát huy được sứ mệnh bảo vệ môi trường cạnh tranh công bằng?
Lành mạnh, làm tiền đề cho sự phát triển kinh tế của đất nước.
Thì chúng ta biết là hiện nay ấy, là Việt Nam thì cũng đang.
Có những cái chính sách gọi là chính sách là thuyết phục các cái định chế kinh tế lớn của thế giới.
Ví dụ như là Mỹ hoặc là Liên minh châu Âu hoặc các quốc gia khác công nhận Việt Nam là một cái nền kinh tế thị trường.
Thì muốn công nhận được Việt Nam là nền kinh tế thị trường thì chúng ta một trong những cái giải pháp đó là.
Chúng ta phải hoàn thiện cái thể chế kinh tế thị trường, trong đó có cái nền tảng đó là phải có một cái pháp luật.
Về cạnh tranh, nó đủ đáp ứng đủ tiêu chuẩn của quốc tế và phù hợp với cái thực tiễn của Việt Nam.
Thế vì vậy mà theo quan điểm của tôi, để luật cạnh tranh sửa đổi được đi vào thực tế cuộc sống.
Thì thứ nhất là ban soạn thảo cần phải có những cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Có cái sự đóng góp của rất nhiều các cái giới học giả rồi doanh nghiệp.
Đấy là cái thứ nhất.
Thứ hai đó là trong luật cạnh tranh thì đều có quy định là chính phủ sẽ ban hành một số.
Các cái nghị định để hướng dẫn về giải thích những quy định đó.
Thì tôi nghĩ là rút kinh nghiệm từ các cái văn bản pháp luật trước.
Đó là bây giờ chúng ta cũng phải xây dựng cái nghị định để khi mà luật cạnh tranh đi vào hiệu lực.
Thì cái nghị định đúng có cũng phải có luôn.
Chứ tránh tình trạng là luật thì chờ nghị định mới được ban hành.
Và thứ ba đó là cái công tác là tuyên truyền làm sao hướng dẫn được cho doanh nghiệp biết được cái vai trò.
Và sử dụng cái công cụ luật cạnh tranh.
Để bảo vệ được mình.
Và thứ tư đó là cái vai trò của Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia.
Với tư cách là quản lý các hoạt động cạnh tranh thì năng động hơn nữa.
Và hoàn thiện các cái quy định pháp lý của mình để đưa cái luật cạnh tranh được vào cuộc sống.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, cần phải nhắc lại một lần nữa là luật cạnh tranh hiện nay.
Đang bộc lộ rất nhiều những điểm yếu và không còn phù hợp với bối cảnh hiện tại.
Vì vậy là rất mong sau khi có những sửa đổi bổ sung.
Thì luật cạnh tranh sửa đổi của chúng ta sẽ trở nên phù hợp hơn, thiết thực hơn trong giai đoạn hiện nay.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư Nguyễn Thanh Hà đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.